Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin chi tiết.
Thưa quý vị, kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam có hơn 1,8 triệu ca mắc Covid-19.
Đứng thứ 31 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân thì Việt Nam đứng thứ 138 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 18.252 ca nhiễm.
Riêng trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.794.866 ca.
Trong đó thì có 1.410.567 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.651 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 223 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 5 ca nhiễm biến chủng Omicron được Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh công bố vào ngày 1 tháng 1 vừa qua.
Chiều ngày 4 tháng 1, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố cho biết đã có thêm một ca nhập cảnh là tiếp viên hàng không.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid 19.
Để đảm bảo tiêm chủng đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên, ra soát không bỏ sót đối tượng.
Như vậy, tính đến thời điểm này, ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron.
Đã được ghi nhận tại một số tỉnh thành.
Đặc biệt vừa qua tại tỉnh Quảng Nam đã phát hiện 14 trường hợp nhiễm biến chủng này.
Là những hành khách nhập cảnh vào Việt Nam qua sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Xác định nguy cơ xâm nhập của biến chủng Omicron qua các chuyến bay nhập cảnh rất lớn.
Ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp ứng phó, thiết lập khu điều trị riêng biệt.
Để tiếp nhận thu dung điều trị bệnh nhân có dấu hiệu nghi ngờ với biến chủng này.
Để kịp thời phát hiện biến chủng Omicron qua các chuyến bay nhập cảnh, công tác sàng lọc.
Và xét nghiệm tại sân bay quốc tế Đà Nẵng được thực hiện nghiêm ngặt.
Tất cả các trường hợp nhập cảnh về Việt Nam nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2 sẽ được tiếp nhận.
Thu dung điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Vang.
Tại đây, bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen.
Đảm bảo tuyệt đối không có khả năng tiếp xúc và lây lan ra bên ngoài.
Còn tại các cơ sở khám chữa bệnh, công tác sàng lọc, chủ động phát hiện từ sớm trường hợp nghi ngờ với biến chủng mới.
Cũng được tăng cường, đồng thời thực hiện phân tầng điều trị theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chủ động phòng dịch ở tất cả các tình huống.
tại đây bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen
đảm bảo tuyệt đối không có khả năng tiếp xúc và lây lan ra bên ngoài

tại đây bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen

các f điều trị tại nhà sẽ được nhân viên y tế tại các trạm y tế lưu động hướng dẫn điều trị và theo dõi sức khỏe sát sao

đảm bảo tuyệt đối không có khả năng tiếp xúc và lây lan ra bên ngoài

tại đây bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen
đảm bảo tuyệt đối không có khả năng tiếp xúc và lây lan ra bên ngoài

tại đây bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen
Đã ba lần chuyển khoản với tổng số tiền 30 triệu đồng. Khi chuyển tiền xong, chị Quỳnh đã liên lạc với người quen thì biết rằng người này không.
tại đây bệnh nhân được chăm sóc tại một khu vực riêng biệt và chờ kết quả giải trình tự gen
đảm bảo tuyệt đối không có khả năng tiếp xúc và lây lan ra bên ngoài

Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Từ tháng 3 năm 2021, Huỳnh sử dụng tài khoản Facebook tên Hoa Hồng.
tài khoản gia lô tên ngọc chim chích và số điện thoại chín nghìn một trăm bảy mươi một hai trăm bảy mươi bảy năm trăm bảy mươi ba
Lên mạng xã hội tìm đầu mối bán giấy khám sức khỏe.
Để đặt mua với số lượng lớn rồi bán lại cho người có nhu cầu nhằm hưởng tranh lệch.
Tại thời điểm bắt giữ vào giữa tháng 12 năm 2021.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 30 giấy khám sức khỏe giả chưa có thông tin người khám.
Đã có các kết quả khám tại các nội dung khám và dấu tròn xác nhận mang tên Bệnh viện Bạch Mai.
Năm giấy khám sức khỏe giả mang tên thông tin các cá nhân có dấu giáp lai ảnh.
Và dấu tròn xác nhận mang tên Bệnh viện Đa khoa huyện Gia Lộc, Hải Dương.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Huỳnh, cơ quan công an thu giữ một số bút bi có mực màu các loại.
Và dụng cụ có liên quan trong việc làm giả con dấu.
Bước đầu Huỳnh khai nhận đối với các giấy khám sức khỏe có dán ảnh.
Huỳnh yêu cầu người đặt mua cung cấp ảnh chân dung cỡ 3 x 4, sau đó mang về nhà.
Dán lên giấy khám sức khỏe rồi dùng hai nắp chai đặt lên khớp với viền tròn của dấu giáp lai ảnh.
Rồi dùng bút nước mực màu đỏ tô lại phần bị khuyết của con dấu do ảnh chèn lên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với Công an huyện Phụng Hiệp.
Vừa bắt quả tang điểm đá gà ăn thua bằng tiền tại một bãi đất trống ở ấp Tân Quới Quinh, xã Tân Bình, huyện Phụng Hiệp.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, lực lượng công an phát hiện có 17 người có hộ khẩu thường trú.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ và một số địa phương của tỉnh Hậu Giang.
Tạm giữ tại hiện trường gồm 5 con gà đá và một số vật dụng liên quan.
Kiểm tra trên người các đối tượng tạm giữ trên 48 triệu đồng, 16 điện thoại di động, 14 xe mô tô các loại.
Tiếp theo ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Minh Tuấn, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn Ninh Kiều, xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội gây rối trật tự công cộng. Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải. Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Là đối tượng Lý Hồng Giang, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Chủ Hữu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Hoàng Thu Giang, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Bị công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Bản tin 113 online ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.